Nga sẽ không rời khỏi đấu trường kinh tế toàn cầu bất chấp nỗ lực của phương Tây nhằm cô lập Moscow.
Tuyên bố trên của Tổng thống Putin được đưa ra trong bối cảnh các nước phương Tây đang cố gắng làm suy yếu nền kinh tế nước Nga.
Bằng các lệnh trừng phạt do Nga phát động chiến dịch quân sự tại Ukraine.
Tổng thống Nga tuyên bố Moscow bắt đầu đảm bảo được những năng lực mới, tập trung vào các công nghệ đột phá.
Đồng thời, ông cho biết thêm, chính phủ Nga sẽ không chỉ thực hiện thay thế nhập khẩu mà còn phát triển các ngành công nghiệp trong nước.
Việc một số công ty nước ngoài rời khỏi Nga có thể là điều tốt nhất để các công ty trong nước chiếm lĩnh thị trường ngách của họ.
Nga đang trở nên mạnh mẽ hơn theo một số cách do các lệnh trừng phạt này.
Sau khi Nga triển khai chiến dịch quân sự tại Ukraine, Mỹ và các nước phương Tây đã áp đặt hàng loạt biện pháp trừng phạt với Nga.
Theo ba mũi, nhắm vào hệ thống tài chính, doanh nghiệp và giới tinh hoa nhằm tăng sức ép.
Với Moscow. Họ đã đóng băng 300 tỷ đô la Mỹ dự trữ ngoại tệ của Nga, loại bỏ các tổ chức của Nga khỏi SWIFT và cấm đầu tư nước ngoài vào nước này.